Sáng nay mùng 6 tháng 12, Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam khóa 9 đã tổ chức kỳ họp thứ ba.
Để thảo luận bàn về các vấn đề tình hình thực hiện ngân sách nhà nước năm 2016.
Và công tác thực hành tiết kiệm chống lãng phí, tình hình đầu tư phát triển năm 2016.
Kế hoạch đầu tư công năm 2017, công tác thanh tra tiếp công dân giải quyết khiếu nại.
Tố cáo và công tác phòng chống tham nhũng năm 2016.
Đồng thời đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch kinh tế xã hội năm 2016.
Đề ra kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh năm 2017.
2016 là năm đầu tiên tỉnh Quảng Nam triển khai thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2021.
Tổng sản phẩm trên địa bàn đạt hơn 62.300 tỷ đồng, tăng 14,73% so với năm 2015, tăng cao nhất trong 10 năm gần đây.
Cơ cấu kinh tế tiếp tục chuyển dịch theo hướng tích cực.
Phấn đấu đến cuối năm 2017, toàn tỉnh Quảng Nam có 72 xã đạt chuẩn nông thôn mới, đạt.